Kính chào quý vị và các bạn.
Từ đêm nay, mưa lớn tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ sẽ giảm dần.
Nên nhiệt độ trong ngày mai tăng nhẹ, giao động ở mức 23 đến 33 độ.
Tuy nhiên sang đến ngày 11, khi áp cao lục địa từ phía Bắc dồn xuống.
Thì mưa rông sẽ tăng mạnh cùng nền nhiệt giảm nhẹ trở lại.
Người dân cần đề phòng trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Cùng với đó, mưa lớn cũng có thể gây sạt lở ở ven sông suối và ngập úng ở vùng trũng thấp.
Tương tự tại các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, trong đêm nay và ngày mai, mưa cũng giảm nhanh xuống diện vài nơi.
Nhưng từ ngày 11 thì mưa rông trên khu vực sẽ tăng mạnh.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Mưa lớn cục bộ có khả năng gây ra lũ quét trên các sông suối nhỏ.
Sạt lở đất trên sườn dốc và tình trạng ngập úng tại các vùng trũng thấp.
Người dân cần hết sức cảnh giác.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh, trong đêm nay mưa cũng giảm dần.
Nhưng từ khoảng đêm 11 trở đi thì mưa rông gia tăng trở lại, có nơi mưa to.
Cần chú ý trong cơn rông dễ kèm theo lốc sét và gió giật mạnh nguy hiểm.
Còn tại các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế vẫn phổ biến là ít mưa, ngày có nắng.
Nhưng cường độ không quá gay gắt, nắng nóng chỉ xuất hiện cục bộ ở vài nơi.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, thời tiết phổ biến là ít mưa, ban ngày trời có nắng.
Với nhiệt độ cao nhất trong khoảng là từ 32 đến 35 độ, cục bộ có điểm xuất hiện.
Nắng nóng với nhiệt độ trên 35 độ. Về chiều tối và đêm có thể xuất hiện mưa rào và dông vài nơi.
Vùng cao Tây Nguyên, thời tiết 3 ngày tới vẫn còn nắng nhiều, về chiều tối và đêm, mưa rông xuất hiện ở vài nơi.
Nhiệt độ ngày đêm tại đây phổ biến trong khoảng là từ 20 đến 34 độ. Nắng nóng chỉ xuất hiện cục bộ.
Khu vực Nam Bộ tiếp tục có nắng nóng diện rộng với nhiệt độ cao nhất ngày khoảng từ 33 đến 36 độ, có nơi cao hơn.
Trong đó, nắng nóng vẫn tập trung nhiều.
Ở khu vực miền Đông Nam Bộ với nhiệt độ vượt ngưỡng 36 độ.